Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, các đối tượng bị ảnh hưởng bởi Covid-19 sẽ được giảm tiền thuê đất.
Cán bộ công chức viên chức được đề xuất ưu đãi mua, thuê nhà.
Với giá thấp hơn từ 20 đến 30% giá nhà ở thương mại trên thị trường.
Đáng chú ý, hành vi niêm yết sai giá bán lẻ xăng dầu bị phạt tới 10 triệu đồng.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng các thông tin thị trường.
Hà Nội đã thành lập 4 đoàn kiểm tra công tác an toàn thực phẩm Tết Trung thu.
Từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 7 tháng 10.
Các đoàn sẽ tập trung kiểm tra những cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu bánh trung thu.
Kẹo, rượu bia, nước giải khát cũng như nguyên liệu phụ gia thực phẩm để sản xuất bánh trung thu.
Theo Sở Y tế Hà Nội, cơ quan chức năng tập trung vào kiểm tra điều kiện cơ sở sản xuất.
Nhất là ngăn chặn bánh nhập lậu không rõ nguồn gốc, trôi nổi lưu hành trên thị trường.
Kiểm tra chặt chẽ các cơ sở sản xuất bánh trung thu theo phương thức cổ truyền.
Những loại bánh trung thu tự làm không công bố chất lượng để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Và của cả những cơ sở làm ăn chân chính.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá gạo dự báo tiếp tục tăng trong thời gian tới cho đến vụ thu hoạch mới vào khoảng tháng 10.
Gạo 5% tấm Việt Nam tăng từ 470 usd một tấn lên 480 490 usd một tấn.
Mức cao nhất kể từ cuối năm 2011.
Tại thị trường trong nước.
Giá lúa gạo tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tăng so với tháng 7.
Thu hoạch vụ hè thu cơ bản đã gần hoàn tất.
Nguồn cung hạn chế khiến cho giá lúa tăng.
Mặt bằng lãi suất trên thị trường liên ngân hàng đã ở mức đáy gần sát 0% một năm.
Lãi suất liên ngân hàng tháng 8 giảm sâu khi thanh khoản của các ngân hàng khá tốt.
Dự báo tăng trưởng dồi dào sẽ khiến lãi suất huy động tiếp tục giảm trong thời gian tới.
Ngân hàng Nhà nước đã liên tục mua vào khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với việc bơm ra thị trường khoảng 76 tỷ đồng.
Khiến lãi suất huy động của ngân hàng tiếp tục giảm.
Điển hình, Techcombank giảm lãi suất huy động tiền đồng có kỳ hạn trả trước thấp nhất là 2% một năm.
Lãi suất huy động kỳ hạn một tháng còn từ 2,55 đến 2,9% một năm.
Kỳ hạn 12 tháng từ 4,8 đến 5,2 một năm.
Lãi suất liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm chỉ ở mức 0,14% một năm.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ.
Thông tin về việc đảm bảo cơ sở cách ly có thu phí, đáp ứng yêu cầu của người nhập cảnh.
Trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ chuẩn bị mở lại.
Các địa phương gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ cần thông báo với Bộ Giao thông Vận tải.
Để thông báo với nước đối tác và các hãng hàng không về nơi cách ly có thu phí, chi phí cách ly và các chi phí liên quan.
Đây là cơ sở để Bộ Giao thông Vận tải cấp phép khôi phục lại một số đường bay thương mại quốc tế thường lệ.
Và cho phép khách nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Mới đây, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình trúng thầu thêm 4 dự án mới tại Quảng Ninh và Hà Nội.
Mỗi nơi hai dự án, với tổng giá trị 1.075 tỷ đồng.
Tại Quảng Ninh, tập đoàn trúng thầu và đã khởi công dự án khách sạn Sea Star Hạ Long.
Do công ty cổ phần đầu tư và du lịch Gia Minh Quảng Ninh làm chủ đầu tư.
Ở dự án này, Hòa Bình là nhà thầu chính thi công kết cấu móng, hầm, thân.
Và dự kiến bàn giao vào tháng 11 năm 2021.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng công nghiệp cũng vừa giao cho Hòa Bình gói thầu kết cấu.
Và xây chát hoàn thiện dự án Sun Grand City nằm trong quần thể Sun Group Hạ Long.
Thời gian bàn giao dự án chủ đầu tư vào tháng mười.
Hai dự án tại Hà Nội là trung tâm thương mại Lotte Mall quận Tây Hồ và Lotte CM.
Và Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Samsung Hà Nội của Samsung Electronics Việt Nam.
Bộ Xây dựng sẽ sửa đổi bổ sung các chính sách nhà ở cho cán bộ công chức viên chức.
Trong hệ thống chính trị, trong quá trình nghiên cứu xây dựng luật nhà ở sửa đổi.
Theo chương trình xây dựng pháp luật của Quốc hội trong thời gian tới.
Theo luật nhà ở năm 2014, cán bộ, công chức, viên chức nếu chưa có nhà.
Hoặc có nhà nhưng diện tích nhỏ hơn 10 m hai một người, có đăng ký thường trú hoặc tạm trú.
Từ một năm trở lên tại tỉnh thành phố nơi có nhà ở không phải nộp thuế thu nhập thường xuyên.
Thì được mua hoặc thuê nhà với giá thấp hơn từ 20 đến.
Giá nhà ở thương mại do được hưởng chính sách ưu đãi của nhà nước.
Và được vay vốn tín dụng ưu đãi để mua và thuê nhà ở xã hội.
Nghị định 99/2020 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực dầu khí.
Kinh doanh xăng dầu và khí, đặc biệt là hành vi niêm yết giá bán lẻ xăng dầu không đúng giá.
nghị định chín mươi chín có hiệu lực từ ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười
Nghị định 99 quy định mức xử phạt 10 triệu đồng đối với hành vi niêm yết giá bán lẻ xăng dầu không đúng giá.
Phạt tiền từ năm.
Đến 10 triệu đồng nếu niêm yết giá không đúng với giá đầu mối.
Hoặc thương nhân phân phối xăng dầu quy định.
Trường hợp cửa hàng vi phạm nhiều lần thì ngoại trừ mức phạt tiền.
Còn bị tước quyền sử dụng giấy chứng nhận cửa hàng đủ điều kiện bán lẻ xăng dầu từ 1 đến 3 tháng.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.